Theo dự thảo thí điểm áp dụng biện pháp phòng chống dịch với người nhập cảnh đường hàng không.
Bản cập nhật ngày 15 tháng 12. Bộ Y tế đề xuất người xuất nhập cảnh tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Xét nghiệm PCR âm tính sẽ cách ly tại nhà 3 ngày.
Bản dự thảo hiện đang lấy ý kiến các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố cho biết hiện nay tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín của Việt Nam.
Đã đạt ở mức cao. Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm một mũi là 96,4% và tiêm đủ hai mũi là 76,9%.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, chậm nhất đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, phải cơ bản hoàn thành 100%
Việc tiêm hai mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên, đồng thời đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho trẻ em.
Thực hiện nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ quy định tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và các văn bản khác.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín, hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người nhập cảnh Việt Nam qua đường hàng không, trừ trường hợp nhập cảnh vào làm việc ngắn ngày.
Và các trường hợp nhập cảnh khác theo quy định của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Và của Bộ Y tế hoặc có thỏa thuận hợp tác song phương.
Theo đó, về yêu cầu chung phòng chống dịch, dự thảo của Bộ Y tế nêu rõ đối với người nhập cảnh.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai trước khi nhập cảnh trong 72 giờ.
Trừ trường hợp trẻ em dưới 2 tuổi, thực hiện khai báo y tế trước khi nhập cảnh.
Khi nhập cảnh Việt Nam, cần cài đặt và sử dụng ứng dụng khai báo y tế PC Covid để khai báo y tế.
Theo dõi sức khỏe theo quy định của Việt Nam.
Đối với khách nhập cảnh với mục đích ngoại giao, công vụ thì khuyến khích sử dụng.
Trường hợp người nhập cảnh là công dân Việt Nam, người Việt Nam định cư ở nước ngoài và thân nhân.
Bao gồm vợ, chồng, con chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Sẽ thực hiện tiêm chủng vaccine covid mười chín, tiêm miễn phí trong thời gian thực hiện cách ly nếu có nhu cầu.
Thực hiện chi trả phí xét nghiệm, chi phí cách ly y tế, khám, chữa bệnh và các chi phí liên quan khác nếu có.
Trong phòng chống dịch covid mười chín theo quy định tại nghị quyết số 16 nqcp ngày 8 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ.
Về chi phí cách ly y tế, khám, chữa bệnh và một số chế độ đặc thù trong phòng chống dịch covid mười chín.
Dự thảo của Bộ Y tế hướng dẫn trong 3 ngày đầu kể từ ngày nhập cảnh tự theo dõi sức khỏe và không được tiếp xúc.
Với người xung quanh, không được ra khỏi nhà hoặc ra khỏi địa điểm lưu trú, tự bố trí như khách sạn, nhà nghỉ.
Khu nghỉ dưỡng, trụ sở của cơ quan đại diện, ký túc xá, nhà khách của cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr ngày thứ nhất và ngày thứ ba kể từ khi nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày kể từ khi nhập cảnh.
Hiện đang là cách ly tập trung 7 ngày và theo dõi sức khỏe 7 ngày sau đó.
Trường hợp tự nguyện xét nghiệm SARS cov 2 bằng phương pháp RT PCR vào ngày thứ 10 và có kết quả âm tính.
Thì kết thúc thời gian theo dõi sức khỏe. Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Tại dự thảo nêu rõ, các trường hợp này thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ khi nhập cảnh.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr ngày thứ 14 sau khi nhập cảnh.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Đối với người nhập cảnh dưới 18 tuổi, người từ 65 tuổi trở lên, phụ nữ có thai, người có bệnh lý nền.
Nhưng không phải theo dõi, điều trị tại cơ sở y tế, được cách ly cùng cha, mẹ hoặc người chăm sóc. Yêu cầu đối với người chăm sóc.
Phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Và phải cam kết tự nguyện cách ly cùng sau khi được giải thích về các nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Phải thực hiện nghiêm các yêu cầu về xét nghiệm và các quy định về phòng chống dịch covid mười chín như đối với người nhập cảnh.
Trước đây, khi chưa ở trạng thái bình thường mới, là 1.000 mẫu xét nghiệm tất cả đều âm tính thời gian rất nhanh.
Bây giờ là 1.000 mẫu xét nghiệm mà 100 mẫu dương thì lực lượng chuyên môn sẽ phải làm lại lần hai, lần ba.
Khẳng định xong phải khử khuẩn rồi mới làm tiếp được, chứ không phải chạy liên tục, Phó Giám đốc CDC Hà Nội chia sẻ.
Nhiều ngày nay, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng mạnh.
Đáng chú ý, tối ngày 15 tháng 12, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thông báo.
Thành phố ghi nhận 1.357 ca nhiễm mới, trong đó có tới 611 trường hợp cộng đồng.
Đây tiếp tục là ngày ghi nhận số ca mắc cao kỷ lục tại thủ đô.
Cùng với đó, mới đây trên mạng xã hội xuất hiện thông tin người dân chờ nhiều ngày chưa có kết quả xét nghiệm PCR.
Đơn cử như gia đình ở trung cư HH3A Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Chờ một tuần mới có kết quả xét nghiệm khẳng định.
Việc này khiến chính quyền địa phương lúng túng vì không thể ký quyết định đi điều trị hay cách ly tại nhà.
Không ít ý kiến cho rằng liệu việc lấy mẫu xét nghiệm có bị quá tải.
Trao đổi với phóng viên Dân Việt, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Hiện nay, lực lượng y tế tập trung xử lý mẫu xét nghiệm nhiều hơn trước đây.
Ngoài ra, mẫu dương tính nhiều hơn trước nên phải làm cẩn thận chắc chắn.
Có mẫu xét nghiệm dương tính phải làm tới xét nghiệm lần hai, lần ba mới có kết quả chắc chắn khẳng định nên chậm.
Thứ hai, số lượng mẫu tăng.
Trường hợp ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai không chỉ có CDC làm mà còn cả đơn vị khác xét nghiệm nữa.
Nếu CDC làm thời gian đảm bảo, nhưng một số đơn vị khác làm thường sẽ chậm hơn, ông Tuấn nêu.
Về thông tin cho rằng việc chậm kết quả xét nghiệm có phải do bị quá tải, ông Tuấn cho hay.
Thành phố chưa đến mức độ này nhưng do số lượng mẫu tăng lên, số lượng mẫu dương tính nhiều hơn nên sẽ chậm hơn thời gian trước.
Trước đây, khi chưa ở trạng thái bình thường mới là 1.000 mẫu xét nghiệm tất cả đều âm tính thời gian rất nhanh.
Bây giờ là 1.000 mẫu mà 100 mẫu dương thì lực lượng chuyên môn sẽ phải làm lần 2, lần 3, khẳng định xong rồi phải khử khuẩn rồi mới làm tiếp được, chứ không phải chạy liên tục.
Mẫu xét nghiệm dương tính nhiều sẽ mất thời gian hơn rất nhiều lần.
Chỉ tính riêng CDC Hà Nội ngày làm vài nghìn mẫu xét nghiệm, ngoài ra còn một số quận huyện và bệnh viện làm.
Tính ra, mỗi ngày Hà Nội xử lý trên 10.000 mẫu xét nghiệm, trong đó có cả mẫu cách ly, mẫu xét nghiệm lần 2 lần 3 tương đối lớn, ông Tuấn đưa ra dẫn chứng.
Đánh giá về tình hình dịch hiện tại ở thủ đô khi các ca nhiễm liên tục đạt đỉnh, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho rằng.
Người dân vẫn phải tuân thủ biện pháp 5K, lực lượng chức năng vẫn phải nhanh chóng xét nghiệm khoanh vùng xử lý các ổ dịch.
Giờ được điều trị cách ly theo dõi tại nhà nên người dân yên tâm khi có vấn đề gì hoặc tự xét nghiệm dương tính.
Phải liên hệ ngay với lực lượng y tế để được hướng dẫn cụ thể.
Sẽ phải xử lý rác thải y tế riêng, rác thải sinh hoạt xử lý bình thường.
Mỗi quận huyện sẽ phải ký hợp đồng với công ty môi trường nào đó chịu trách nhiệm xử lý việc này, ông Tuấn nhấn mạnh.
Ông Tuấn cũng cho biết thêm, số ca mắc tại Hà Nội sẽ tiếp tục tăng nữa, hơn 1.000 ca trên ngày chưa phải nổ.
Dự kiến có thể lên đến vài nghìn ca. Tất cả kịch bản ở Hà Nội cũng đã lường tính cụ thể.
Tuy nhiên, ở mức độ nào, chúng ta sẽ xử lý mức độ đó và làm một cách phù hợp nhất.
Cùng với đó, hàng xóm cũng đóng vai trò rất quan trọng cùng chính quyền địa phương phối hợp, giám sát.
Hỗ trợ những gia đình có F, F1 để không tiếp xúc với người ngoài, ông Tuấn nhấn mạnh.
Liên quan đến vụ việc gia đình 4 F tại trung cư HH Linh Đàm chờ 5 ngày nhưng chưa được đưa đi cách ly.
Một chuyên gia y tế khuyến cáo trong trường hợp này, người dân cần bình tĩnh.
Tự cách ly tại nhà trong bối cảnh F tăng lên rất nhanh.
Hiện Hà Nội thực hiện thích ứng an toàn với dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Nên việc gia tăng f là điều không thể tránh khỏi.
Thành phố cũng chuyển đổi tư duy, phương pháp, biện pháp, tổ chức thực hiện quản lý từ Zero Covid.
Sang quản lý rủi ro, giảm thiểu nguy cơ tử vong.
Theo thống kê, 80 85% bệnh nhân nhẹ hoặc không triệu chứng.
Trong thời gian chờ đợi kết quả xét nghiệm PCR, họ cần bình tĩnh và tự cách ly.
Vị này nói và cho biết ở nhà tự điều trị có thể là còn tốt và thoải mái hơn vào khu thu dung điều trị.
Điều quan trọng nhân viên y tế cơ sở biết cách điều phối.
Nếu F chuyển nặng, cần chuyển ngay lên tuyến trên, giảm thiểu nguy cơ tử vong, vị chuyên gia cho hay.
Theo tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 đang lây nhanh chóng trên khắp thế giới.
Giới khoa học vẫn chạy đua với thời gian để đánh giá mức độ nghiêm trọng của biến chủng mới và khả năng kháng vaccine.
Tuy nhiên, theo CNN, ngành công nghiệp du lịch trên toàn cầu đã bắt đầu hứng chịu thiệt hại.
Khách hàng đã bắt đầu đắn đo trong việc đặt vé.
Ông Nick Kelly của Airlines for America, đại diện cho hãng hàng không lớn Bắc Mỹ chia sẻ.
Giá cổ phiếu của khách sạn, công ty lữ hành và.
Hãng hàng không dễ chịu tác động bởi lỗi lo ngại về biến thể virus mới.
Trong phiên giao dịch hôm ngày 13 tháng 12, cổ phiếu của American Airlines đã sụt giá 5%.
Giá cổ phiếu hãng tàu Carnival Corporation cũng lao dốc.
Cổ phiếu Marriott International sụt giá hơn 4%.
Việc siết chặt những hạn chế đi lại của các quốc gia và nỗi lo ngại của du khách đã tác động mạnh mẽ đến ngành công nghiệp.
Với sự xuất hiện của Omicron, người tiêu dùng có thể ngần ngại ghé các cửa hàng bách hóa.
Thăm gia đình và bạn bè trong kỳ nghỉ cuối năm.
Trong một bức thư gửi tới Thủ tướng Anh Boris Johnson, các giám đốc điều hành của British Airways.
Virgin Atlantic, Ryanair và EasyJet nhấn mạnh rằng những hạn chế đi lại bừa bãi không thích hợp.
Có nguy cơ để lại vết sẹo vĩnh viễn cho ngành công nghiệp.
Các giám đốc hãng bay thúc giục chính phủ hủy bỏ tất cả các xét nghiệm khẩn cấp.
Đối với những hành khách đã được tiêm phòng đầy đủ.
Tại một cuộc họp báo hồi tuần trước, ông Willie Watts, người đứng đầu Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế.
Cảnh báo rằng các hãng hàng không sẽ gánh chịu thiệt hại nặng nề vì biến thể virus mới.
Chúng ta không thể tiếp tục dừng các hoạt động hàng không và đóng cửa nền kinh tế.
Điều này gây ra thiệt hại rất lớn cho ngành công nghiệp, ông nhấn mạnh.
Theo một đánh giá được Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế thuộc Liên Hợp Quốc công bố hồi tuần trước.
Lượng khách hàng giảm chưa từng thấy do đại dịch đã dẫn đến thiệt hại doanh thu gần 700 tỷ đô la Mỹ cho các hãng hàng không.
Nếu không được hỗ trợ, một số công ty sẽ không thể vượt qua cú sốc mới vì Omicron.
Hôm 13 tháng 12,
Group và Delta Airlines của tỷ phú Sir Richard Branson cho biết đang bơm 530 triệu đô la Mỹ vào các hãng hàng không.
Trước khi biến thể mới xuất hiện, một số nhà kinh tế cho rằng nhu cầu đối với các dịch vụ như giải trí.
Đi lại và du lịch sẽ phục hồi, nhưng xu hướng đó sẽ bị trì hoãn.
Làm ảnh hưởng đến triển vọng phục hồi vốn đã không đồng đều của nền kinh tế toàn cầu.
Các nhà kinh tế của Goldman Sachs Group Inc. đã chỉ ra bốn khả năng.
Trong đó làn sóng lây nhiễm lớn nhất trong quý I năm hai nghìn hai mươi.
Có thể khiến tăng trưởng toàn cầu còn 2%, giảm 2,5 điểm phần trăm so với dự báo trước đó.
Mức tăng trưởng cả năm là 4%, thấp hơn 0,4 điểm phần trăm so với dự báo.
Trong một kịch bản khác, biến thể mới không nguy hiểm như lo ngại ban đầu.
Nhưng sự xuất hiện của biến chủng Omicron vẫn là lời nhắc nhở về mối đe dọa của đại dịch đối với nền kinh tế toàn cầu.
Chúng ta vẫn chưa rơi vào tình trạng lạm phát đình trệ, tăng trưởng kinh tế chững lại trong khi lạm phát tăng cao.
Tuy nhiên, điều đó sẽ xảy ra nếu tình trạng gián đoạn chuỗi cung ứng.
Và các hạn chế di chuyển xuyên biên giới kéo dài thêm một năm nữa.
Bà Alicia Garcia Herrero tại Nasdaq SA bình luận.
Trên thực tế, ngoại trừ Trung Quốc, các nước khác trên thế giới đều lưỡng lự trong việc trở lại tình trạng phong tỏa.
Nhờ tiêm chủng rộng rãi, những biện pháp hạn chế được áp dụng ở châu Âu đã linh hoạt hơn và ít gây tổn hại tới tăng trưởng.
Các doanh nghiệp và hộ gia đình đã thích nghi với những biện pháp hạn chế khóa cửa.
Do đó, mức độ ảnh hưởng có thể bớt nghiêm trọng hơn.
Ông Rob Superman, trưởng bộ phận nghiên cứu thị trường toàn cầu tại Nomura Holdings Inc. nhận định.
Theo CNN, một số dấu hiệu chỉ ra rằng bất chấp tình trạng bất ổn, nhiều hành khách vẫn sẵn sàng di chuyển.
Điều này có thể giảm bớt mức độ ảnh hưởng đối với ngành công nghiệp.
Cục An ninh Vận tải Mỹ đang chuẩn bị đón một lượng lớn hành khách di chuyển trong những ngày nghỉ cuối năm.
Hôm 12 tháng 12 vừa qua, khoảng 2,1 triệu hành khách đã đi qua các trạm kiểm soát an ninh ở các sân bay trên khắp nước Mỹ.